Một vụ cháy đã xảy ra vào sáng nay tại tòa nhà OCD Group trên phố La Thành, phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội.
Theo cơ quan chức năng, khu vực xảy ra cháy là nơi kinh doanh cà phê tại tầng mái và một phần tầng 7 của tòa nhà hỗn hợp OCD có diện tích khoảng 110 m2.
Với chất cháy chủ yếu là các vật dụng phục vụ kinh doanh gồm bàn, ghế, đồ uống.
Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã nhanh chóng triển khai tổ chức chữa cháy và tìm kiếm, hướng dẫn thoát nạn cứu nạn trên các tầng nhà.
Đến khoảng 10 giờ 25 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Qua đó đã kịp thời ngăn cháy, không để cháy lan xuống các tầng dưới và công trình lân cận.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.